Suy giáp là bệnh lý tuyến giáp hoạt động kém hiệu quả, sản xuất hormone không đủ nhu cầu của cơ thể.
Suy giáp cần được phát hiện càng sớm càng tốt do bệnh diễn tiến âm thầm và ngày càng nặng hơn.
Tuyến giáp hoạt động yếu làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe, gây rối loạn chức năng sinh lý, hoạt động của nhiều cơ quan trên cơ thể.
Suy giáp có thể dẫn đến tử vong trong thời gian ngắn, việc chậm trễ phát hiện có thể làm giảm khả năng điều trị.
Tuyến giáp là một tuyến nội tiết của cơ thể, nó nằm ở trước khí quản, dưới sụn nhận giáp.
Nó là một tuyến nội tiết nhỏ thôi nhưng nó vô cùng quan trọng đối với cơ thể.
Nếu cơ thể chúng ta không có tuyến giáp thì chúng ta không thể sống được mà chúng ta phải sử dụng các hormone để thay thế.
Khi mà thiếu hormone tuyến giáp ấy, thì nó sẽ gây ra rất nhiều các cái hậu quả cho cơ thể.
Thứ nhất là nó sẽ làm cho giảm chuyển hóa.
Khi mà giảm chuyển hóa thì con người sẽ.
Nhiệt độ sẽ bị giảm xuống, luôn luôn là sợ lạnh.
Thứ hai là nhịp tim là cũng bị đập chậm lại.
Khi mà không có hormone tuyến giáp hoặc là thiếu hormone tuyến giáp thì nhịp tim mình cũng sẽ đập chậm lại.
Và thâm nhiễm các cái mucopolysaccharide vào cơ tim và có thể dẫn tới tim to, tràn dịch màng ngoài tim, rồi tràn dịch màng phổi, rồi.
Thâm nhiễm các cái người ta gọi là phù niêm đấy.
Thâm nhiễm vào các tổ chức dưới da sẽ làm cho người bệnh là tăng cân và phù kiểu phù niêm.
Mặt có thể to, tròn.
Rồi ngoài ra nữa thì chức năng thận là cũng bị suy giảm bởi vì nó giảm cái lưu lượng lọc qua thận.
Creatinine có thể tăng lên, nghĩa là bệnh nhân có thể có biểu hiện của suy thận.

rồi men cơ cũng tăng bởi vì nó sẽ giảm lưu lượng là có thận
Nó sẽ làm cho tổn thương ở trên cơ, làm cho các cái men CK tăng rồi các cái men gan GOT, GPT cũng tăng.
Và nếu như thiếu nhiều quá thì các cái điện giải trong cơ thể là cũng bị suy giảm.
Như là natri sẽ giảm và natri giảm nặng thì bệnh nhân có thể có các cái biểu hiện khác như là buồn nôn, nôn.
Rồi có thể phù não.
Và nặng nữa là bệnh nhân có thể đi vào hôn mê suy giáp.
Tóm lại là.
Tuyến giáp là một tuyến, dù là một cái tuyến nội tiết rất nhỏ trong cơ thể.
Nhưng nó lại sản xuất ra hormone và tác động tới tất cả các cơ quan trong cơ thể.
Đối với trẻ em thì nó còn một điều rất nguy hiểm nữa.
Là nó sẽ ảnh hưởng tới trí tuệ của trẻ em.
Nếu như mà không có hormone tuyến giáp ấy.
Thì nó làm cho trí thông minh của trẻ em bị suy giảm.
Ngoài cái trí thông minh của trẻ em bị suy giảm.
Nó còn ảnh hưởng tới sự phát triển của thể chất.
Nó sẽ làm cho trẻ bị lùn, bị thấp bé.
Và đứa trẻ có thể là không học được.
Bởi vì là cái trí thông minh nó rất là giảm.
Đối với phụ nữ mà trong lúc mang thai.
Hoặc là trong cái lứa tuổi mà mang thai sinh nở ấy.
Mà không có hormone tuyến giáp hoặc thiếu hormone tuyến giáp.
Dù ít thôi nó cũng ảnh hưởng tới cái việc mà sinh nở.
Có thể ảnh hưởng tới cái việc có thể gây ra vô sinh.
Rồi trong lúc mang thai mà thiếu hormone tuyến giáp.
Thì nó sẽ gây cho em bé.
Bị các cái dị tật bẩm sinh.
Và nó cũng ảnh hưởng tới việc phát triển các cái tế bào não của em bé trong lúc mang thai.
Ngoài ra nữa thì tức là từ trẻ em cho tới lứa tuổi mà sinh nở ấy.
Thì cả nam giới nếu thiếu hormone tuyến giáp.
Nó cũng có thể gây ra vô sinh.
Chứ không phải là chỉ có mỗi phụ nữ thôi. Đấy.
Còn tới tuổi lớn hơn nữa, tuổi trung niên ấy.
Thì khi mà thiếu hormone tuyến giáp ấy thì cả nam và.
Nữ ở cái tuổi tuổi sinh nở thì nó còn ảnh hưởng tới cái việc mà sinh sinh nở rồi.
Ảnh hưởng tới quan hệ tình dục rồi.
Có thể gây ra mất kinh hoặc rối loạn cương dương ở nam.
Đấy, nữ thì là mất kinh hoặc vô kinh.
Và ảnh hưởng tới cái hệ thống sinh sản rồi.
Thế còn lớn tuổi hơn nữa, nếu mà thiếu hormone tuyến giáp.
Thì nó có thể gây ra cái trầm cảm.
Có thể làm tăng cái rối loạn mỡ máu.
Rồi là tăng.
Tăng huyết áp.
Rồi có thể là cái ảnh hưởng trên tim mạch của các cơ quan.
Thì ở lứa tuổi nào cũng bị rồi.
Thì đấy là tất cả những các cái.
Nó rất rất nhiều các cái.
Các cái tai biến liên quan tới cái việc mà thiếu hoặc giảm hormone tuyến giáp.
Nguyên nhân thiếu hormone tuyến giáp thì nó có xếp vào.
Có mấy nhóm nguyên nhân.
Nhóm nguyên nhân thứ nhất là ngay tại tuyến giáp.
Ngay tại tuyến giáp thì.
Ở nước ngoài hay gặp nhất ấy.
Thì là cái nguyên nhân là do bệnh lý tuyến giáp.
Gọi là bệnh lý tuyến giáp.
Viêm tuyến giáp tự miễn.
Hay còn gọi là viêm tuyến giáp Hashimoto.
Là do trong cơ thể.
Mình tăng sản xuất một cái loại kháng thể.
Nó đến nó phá hủy tuyến giáp.
Và nó gây ra cái việc sản xuất hormone tuyến giáp không đủ.
Đấy là nguyên nhân hàng đầu.
Nhưng ở nước mình thì.
Ngoài cái viêm tuyến giáp tự miễn Hashimoto.
Thì chúng ta còn có một cái nguyên nhân mà.
Đó là chúng ta mổ cắt tuyến giáp.
Mổ cắt tuyến giáp.
Chính vì vậy ở nước ngoài người ta chỉ mổ.
Trong trường hợp ung thư tuyến giáp mà thôi. Đấy.
Thậm chí những ung thư tuyến giáp nhỏ.
Người ta cũng không mổ.
Ví dụ như những ung thư tuyến giáp mà kích thước mà.
Từ 50 mét trở xuống là người ta không mổ.
Từ 5 đến 10 người ta cũng để theo dõi.
Trong một số trường hợp từ 5 đến 10.
Mà nó ở các cái vị trí.
Mà nó có thể.
Có nguy cơ xâm lấn.
Thì lúc đấy người ta mới cân nhắc cái việc.
Phẫu thuật, còn lại thì người ta sẽ không phẫu thuật.
Để theo dõi.
Đấy là cái nguyên nhân thứ hai là mình mổ cắt mất tuyến giáp.
Cắt toàn bộ hay cắt một phần.
Cắt một phần thì.
Có thể dẫn tới.
Có thể là chức năng tuyến giáp vẫn vẫn.
Phần còn lại vẫn có thể sản xuất được.
Hóc Môn. Nhưng mà cũng có trường hợp.
Cắt một phần nó vẫn bị suy giáp.
Thế thì nguyên nhân nữa.
Là nguyên nhân mà mình sử dụng.
Một số các cái thuốc.
Thì nó có thể ảnh hưởng tới cái.
Suy giảm chức năng tuyến giáp.
Ví dụ như một số các cái thuốc.
Mà có chứa.
Iốt chẳng hạn.
Iốt quá nhiều.
Thì nó cũng gây ra suy giảm chức năng tuyến giáp.
Như là.
Một số các cái bệnh nhân mà sử dụng.
Các cái thuốc để điều trị rối loạn nhịp tim chẳng hạn.
Thì vì mình sử dụng.
Các cái thuốc nhóm chứa.
Thì nó có thể gây ra cái suy.
Suy tuyến giáp.
Thì khi mình ngừng thì cái chức năng tuyến giáp nó lại hồi phục.
Nguyên nhân nữa là.
Mình sử dụng một số các cái thuốc.
Kháng giáp trạng tổng hợp để điều trị cường giáp.
Thế thì khi mà mình dùng thì có thể quá liều.
còn nó gây ra suy giáp thì trong trường hợp đấy
Mình giảm liều các cái thuốc kháng giáp trạng tổng hợp.
Mình ngừng thì cái chức năng tuyến giáp nó lại hồi phục.
Đấy là các cái nguyên nhân tại tuyến giáp.
Thế thì còn nguyên nhân nữa là nguyên nhân mà.
Bẩm sinh là nó.
Nó không có hoặc là nó nằm.
Nó có thể nằm lạc chỗ ở vùng gốc lưỡi.
Ở phần xa, phần trên của cổ.
Hoặc là ở trong.
Lồng ngực chẳng hạn. Đấy.
Thế thì những cái tuyến giáp nằm lạc chỗ.
Hoặc bẩm sinh không có tuyến giáp.
Thì người ta cũng.
Đấy cũng là một trong các nguyên nhân có thể dẫn tới suy giáp.
Còn nhóm nguyên nhân.
Tiếp theo nữa là cái nguyên nhân.
Suy tuyến giáp thứ phát.
Hay còn gọi là suy tuyến giáp cũng có nguồn gốc từ trên tuyến yên.
Vì tuyến yên nó là một tuyến nội tiết.
Để điều khiển tuyến giáp hoạt động.
Thế trong trường hợp mà các cái tổn thương của tuyến yên.
Cũng có thể do các cái bệnh lý như là.
Các cái u tuyến yên chẳng hạn.
Hoặc là các cái hoại tử tuyến yên.
Hoặc là hố yên rỗng.
Hoặc là mình tia xạ.
Hoặc phẫu thuật vào vùng tuyến yên.
Thì nó cũng gây ra là suy tuyến giáp.
Thì nó có.
Phân ra làm suy giáp.
Nguyên phát tại tuyến giáp.
Và suy giáp thứ phát là tại tuyến yên.
Thì đấy là các nguyên nhân.
Cơ bản chủ yếu.
Dẫn tới cái việc mà suy suy giáp.
Tuyến giáp là tuyến nội tiết quan trọng của cơ thể.
Khi có những triệu chứng suy giáp.
Sẽ ảnh hưởng lớn đến chuyển hóa.
Nên khi có hiện tượng suy giáp sẽ có những biểu hiện lâm sàng khá rõ.
Đó là những hội chứng liên quan đến.
Hầu hết các bộ phận cũng như chức năng.
Của các cơ quan trong cơ thể.
Tuy nhiên, nhiều người lại bỏ qua các dấu hiệu này.
Và chỉ tình cờ phát hiện sau khi vô tình đi khám sức khỏe.
Em phát hiện ra lần đầu là do khám sức khỏe định kỳ công ty.
Thì mình đi siêu âm tuyến giáp.
Và có xét nghiệm.
Các chỉ số.
Đầu tiên siêu âm.
Siêu âm thì bác sĩ thấy có tăng sinh mạch nhẹ.
Thì bác sĩ khuyên lên xét nghiệm chỉ số tuyến giáp nữa.
Thì mình có xét nghiệm.
Sau đấy thì.
Mình có đi khám chuyên khoa về nội tiết nữa.
Biểu hiện chủ yếu là.
Mình thấy là mình hay bị kiểu nóng mặt.
Hay bị cáu giận.
Rất rất dễ là nóng tính.
Cổ là nó hay có cái biểu hiện là mạch nó đập nhanh ấy.
Tim cũng đập nhanh hơn nữa.
Bác sĩ có tư vấn là.
Sẽ có thể.
Mình phải có chế độ ăn nghỉ ngơi.
Giảm stress công việc.
Thì nó sẽ.
Giúp cho mình cân bằng nội tiết.
Các cái dấu hiệu của suy giáp ấy.
Chỉ đến khi.
Các cái dấu hiệu.
Thì nó mới có các cái dấu hiệu rất là rõ ràng.
Còn lại thì ở giai đoạn đầu ấy.
Của suy giáp.
Thì hầu như là có thể.
Nó sẽ không.
Có nhiều triệu chứng đâu.
Có người chỉ cảm giác là ớn lạnh thôi.
Cứ suốt ngày thấy lạnh.
Thậm chí là.
Thấy mùa mùa hè.
Mọi người thì mặc áo cộc tay.
Và bật quạt, bật điều hòa.
Bản thân người bệnh.
Thì lại thấy là.
Ô, không không không thấy.
Nóng tí nào.
Thậm chí là mùa hè mà.
Không bật quạt.
Bật quạt là thấy rét.
Thậm chí là còn phải đắp chăn chẳng hạn.
Các biểu hiện.
Có thể là thấy ớn lạnh.
Hoặc là tăng cân.
Ở như trên.
Cô đã nói.
Tuy nhiên thì.
Ở giai đoạn đầu.
Hầu như nó không.
Không, không.
Không có triệu chứng gì nhiều đâu.
Người ta chỉ đi khám.
Các cái dấu hiệu khác.
Ví dụ như là.
Ví dụ như là.
Người ta thấy là.
Có một số bệnh nhân.
Đi khám là.
Vì thấy là.
Rối loạn mỡ máu chẳng hạn.
Xét nghiệm thì.
Ở người trẻ.
Rối loạn mỡ máu.
Thì người ta phải đi tìm nguyên nhân.
Và người ta thấy nguyên nhân.
Kể cả trẻ.
Cả già đều thế.
Thì mới thấy rối loạn.
Hormone tuyến giáp.
Chúng ta có thể thấy.
Biểu hiện của rụng tóc chẳng hạn.
Hoặc là biểu hiện của tăng cân.
Thì đấy cũng là.
Một trong các cái dấu hiệu.
Của suy giáp.
Ở những người mà.
Trong lứa tuổi mà.
Các cháu mà.
Thấy chậm lớn chẳng hạn.
Học lơ đễnh.
Thì đấy cũng có thể.
Chậm lớn này.
Tăng cân này.
Và lại không.
Học không được chẳng hạn.
Có thể đi kiểm tra.
Thì người ta cũng phát hiện.
Có thể là có suy giáp.
Những các cái dấu hiệu.
Lớn hơn nữa.
Thì thấy rối loạn kinh nguyệt.
Vô sinh chẳng hạn.
Vô sinh cả nam cả nữ.
Thì người ta đi kiểm tra.
Hormone tuyến giáp.
Thì người ta lại thấy có suy giáp, mặc dù suy giáp rất nhẹ thôi.
Chưa có cái triệu chứng gì.
Trong lâm sàng.
Nó thậm chí nó không tăng cân.
Nó không gây nhịp chậm.
Nó chưa ảnh hưởng tới cơ quan gì.
Nhưng mà nó chỉ có vô sinh thôi.
Tức là chữa vô sinh mãi chẳng được.
Thế thì cô.
Tôi cũng đã gặp rất nhiều các cái bạn.
Đi chữa vô sinh mãi chẳng được.
Cuối cùng thì.
Đến kiểm tra.
Hóa ra là thiếu hormone tuyến giáp.
Một chút thôi.
Thế thì khi mà bù hormone tuyến giáp.
Cho các bạn một chút.
Thì là các bạn lại.
Mà hormone tuyến giáp rất rẻ thôi thì các bạn lại lại lại lại sinh nở.
Toàn bình thường. Đấy. Có những bạn nhạy.
Đến mức là các bạn chữa vô sinh.
Làm thụ tinh nhân tạo mấy lần đều không được.
Đến khi mà các bạn ấy đến.
Các bạn ấy đến.
Thì tôi thấy suy giáp rất nhẹ.
Chỉ có xét nghiệm.
Trên lâm sàng không có triệu chứng gì cả.
Thế thì tôi cho bạn thuốc.
Trong hẹn một tháng.
Để bạn ấy đến bạn ấy.
Bạn ấy khám lại để.
Để mình chỉnh liều.
Thế thì cũng nghĩ là.
Một tháng thì chưa thể nào.
Mà có bầu được.
Thì hóa ra là bạn đã có bầu luôn.
Thì bạn ấy đã có bầu luôn rồi.
Trong khi bạn chữa vô sinh.
Để đến tận mấy năm.
Thì đấy cũng là một trong những cái.
Các cái triệu chứng rất là nhẹ.
Ở giai đoạn nhẹ.
Những cái chính vì vậy.
Tất cả những người vô sinh.
Đều cần phải kiểm tra.
Hormone tuyến giáp.
Hoặc lớn tuổi hơn.
Thì tất cả những cái người.
Cái suy giáp mà.
Nó tăng dần theo tuổi.
Thế cho nên là.
Những người lớn tuổi hơn.
Nếu như mà.
Chúng ta có biểu hiện.
Chúng ta có biểu hiện.
Rối loạn mỡ máu.
Của tăng huyết áp.
Chúng ta đều cần phải kiểm tra.
Hormone tuyến giáp.
Vì đó cũng có thể là.
100 Hưng Yên.
Có thể suy giáp.
Có thể dẫn tới.
Thế còn đến khi.
Các triệu chứng nặng.
Giảm trí nhớ này.
Rồi rụng tóc này.
Rồi tràn dịch màng phổi.
Tràn dịch màng tim.
Suy thận rồi.
Thì đấy là cái.
Hoặc là hôn mê.
Các thứ rồi.
Thì đấy là các triệu chứng.
Nó rất là nặng nề rồi.
Thế chính vì vậy.
Mà đối với.
Người ta sẽ sàng lọc.
Từ rất sớm.
Bởi vì nó có rất nhiều.
Các cái nguy hiểm.
Ảnh hưởng tới trí thông minh.
Và sự phát triển của trẻ em.
Mà ngay từ trong bào thai.
Là những bà mẹ mang thai.
Người ta sẽ sàng lọc.
Hormone tuyến giáp.
Cho các bà mẹ.
Ngay từ 3 tháng đầu mang thai.
Để nếu mà.
Thiếu hormone người ta bù luôn.
thì nó sẽ không ảnh hưởng
Trí thông minh.
Ở nước ngoài.
Thì người ta cũng.
Cái hormone tuyến giáp.
Cho tất cả các cái trẻ sinh ra.
Để phát hiện.
Cái suy giáp bẩm sinh.
Suy giáp bẩm sinh.
Nếu có người ta cũng điều trị luôn.
Thì đứa trẻ.
Và phát triển hoàn toàn bình thường.
Thế còn ở nước mình.
Thì chúng ta chưa có điều kiện.
Để sàng lọc.
Đại trà như vậy.
Thì ở những người có nguy cơ cao.
Thì chúng tôi cũng cho sàng lọc.
Các phụ nữ có nguy cơ cao.
Trong thời gian mang thai.
Chúng tôi cũng cho sàng lọc.
Rồi những cái trẻ.
Mà có nguy cơ cao.
Bị suy giáp.
Thì chúng tôi cũng khuyến cáo.
Là cho sàng lọc.
Ở những cái đứa trẻ đó.
Còn chúng ta chưa làm được đại trà.